Kính chào quý vị. Chiều qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã tiến hành tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Thành Đạt, 28 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu, vào khoảng 6 giờ 30 phút ngày 16 tháng 11, anh Đặng Phi Hùng, 23 tuổi, trú tại huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai, đang đi xe đạp tới công ty thì bị Đạt chặn đường, dùng dao đâm nhiều nhát vào người khiến anh Hùng tử vong tại chỗ.
Gây án xong, Đạt bỏ trốn, sau đó đã đến công an huyện Xuân Lộc đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn trong việc vay mượn tiền giữa đối tượng Đạt và nạn nhân.